Dù đang là mùa khô, tuy nhiên trong những ngày gần đây liên tiếp xuất hiện những cơn mưa trái mùa.
Khiến người trồng điều ở Bình Phước phấp phỏng lo âu trước dịch bệnh hại điều.
Vườn điều ghép 1,5 hectare của gia đình ông Vũ Bá Trung ở xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú.
Dự kiến năm nay sẽ cho sản lượng khoảng 1 tấn hạt.
Tuy nhiên cả tháng nay, vườn điều này lại bị bọ xít muỗi tấn công với cường độ mạnh dẫn tới khô bông, cháy ngọn.
Dù đã phun xịt nhiều lần nhưng hiệu quả không đáng kể.
Không riêng gì vườn điều trên, bọ xít muỗi cũng khiến nhiều diện tích điều ở trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Cũng rơi vào tình cảnh tương tự.
Những cơn mưa trái mùa xuất hiện vào thời điểm cây điều ra bông là điều bất lợi.
Đối với người trồng điều.
Bởi những cơn mưa này sẽ tạo điều kiện cho các loại sâu bệnh như bọ xít muỗi, thán thư phát triển, làm khô bông, cháy ngọn. Cái điều mà cái lượng điều mà nó ra mà thời tiết như thế này, là mưa như thế này thì ở đây bà con nói chung thì người ta rất lo lắng, bà con rất lo lắng. Mà có biện pháp xử lý thì không thể xử lý.
Nói thật thế. Còn nếu mà không có mưa thì là cái lượng trái mà nó đậu thì nó là khá hơn. Còn mới mưa thế này sợ nhất là cái thời tiết nó mưa dầm, mưa về ban đêm. Đấy, mưa dầm mà mưa đêm thì kéo dài thì coi như là cái bông bao nhiêu bông ra hoa là bắt đầu nó thối, nó đen hết.
Cùng bọ xít muỗi, nạn sâu đục thân phá hoại trên diện rộng khiến người trồng điều rơi vào cảnh hết sức khó khăn.
Sau 2 năm bị mất mùa liên tiếp, dự báo vụ điều sắp tới, thủ phủ điều Bình Phước sẽ tiếp tục gặp nhiều khó khăn.